Toàn tỉnh Con Tum đã ghi nhận 167 ổ dịch sốt xuất huyết tại 8 trên 10 huyện, thành phố.
Với gần 900 ca bệnh, với hơn 60 ca đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Hiện công tác phòng chống dịch bệnh đang được ngành y tế chính quyền tại các địa phương tại Con Tum.
Nỗ lực triển khai thực hiện cùng lúc ba nhiệm vụ là vừa phòng chống dịch COVID-19.
Vừa thực hiện chiến dịch tiêm vaccine phòng chống bạch hầu và giám sát ổ dịch.
Phun hóa chất diện rộng, hướng dẫn người dân diệt lăng quăng, bọ gậy.